Nhân kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và kỷ niệm 68 năm ngày truyền thống.
Của lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam 15 tháng 7 năm 1950, 15 tháng 7 năm 2018.
Hôm qua, Hội Cựu Thanh niên Xung phong tỉnh Yên Bái, Hội Cựu Thanh niên Xung phong tỉnh Hưng Yên.
Và Trung đoàn Không quân 921 đã phối hợp tổ chức giao lưu, gặp gỡ, thăm lại chiến trường xưa.
Tại cuộc gặp gỡ, các thế hệ cựu thanh niên xung phong hai tỉnh Yên Bái và Hưng Yên.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Không quân 921 đã cùng nhau ôn lại lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Đặc biệt, đây là dịp để Hội Thanh niên Xung phong tỉnh Hưng Yên, những người từng trực tiếp sống.
Chiến đấu và tham gia xây dựng sân bay Yên Bái trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Được thăm lại chiến trường xưa, thắp hương cho những đồng đội còn nằm lại tại sân bay Yên Bái.
Và thăm hỏi, động viên, chia sẻ với nhau về cuộc sống.
Trước đó, Hội Cựu Thanh niên Xung phong tỉnh Yên Bái và Hội Cựu Thanh niên Xung phong tỉnh Hưng Yên.
Đã đến tham quan, thắp hương tại khu di tích mộ Nguyễn Thái Học, dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại di tích lịch sử quốc gia lễ đài sân vận động thành phố Yên Bái và bến phà Âu Lâu.